Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Điểm báo ngày 21 tháng 1 của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, nhằm tri ân các gia đình có công với cách mạng, bà mẹ Việt Nam anh hùng, trong dịp Tết Kỷ Hợi 2019.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã ký quyết định số 56 QĐ-CTN về việc tặng quà cho các đối tượng có công với cách mạng nhân dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019.
Kính mời quý vị và các bạn đón đọc bài viết Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng quyết định về việc tặng quà người có công với cách mạng nhân dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 trên tiểu mục chính trị của báo Nhân dân điện tử hôm nay.
Jordani là một trong số những bất ngờ lớn nhất ở vòng bảng khi đánh bại đương kim vô địch Australia.
Họ là đội đầu tiên giành vé đi tiếp, trong khi đội tuyển Việt Nam phải chờ đến phút cuối cùng mới có tấm vé thứ tư dành cho đội thứ ba có thành tích tốt nhất.
Thế nhưng, trận đấu tối qua giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Jordani với tỷ số 4-2 đã khiến cổ động viên vỡ òa niềm hân hoan.
Trên các báo Lao động, Tuổi Trẻ hôm nay đều đăng tải bài viết liên quan đến trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Jordani.
Quả cảm và đẳng cấp, lần đầu tiên Việt Nam vào tứ kết Asian Cup và đá mưu trí thắng thuyết phục.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón xem trên báo Lao động và Tuổi Trẻ.
Chỉ còn ít ngày nữa là đến Tết Nguyên đán, thị trường mua bán vàng mã hiện đang rất tấp nập và sôi động.
Ai cũng biết tác hại của đốt vàng mã, nhưng nếu chỉ vận động thì sẽ khó thay đổi ý thức của người dân.
Lãng phí hàng nghìn tỷ đồng mỗi năm, tuyên chiến với nạn đốt vàng mã, cán bộ phải nêu gương là bài viết trên trang nhất và trang 3 báo Lao động. 5.000.
Tỷ đồng tiền thật bị đốt cháy mỗi năm bởi phong tục.
Đốt vàng mã, đó là con số được các cơ quan chức năng khẳng định.
Năm ngoái, Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã ra văn bản đề nghị không đốt vàng mã tại các cơ sở thờ tự Phật giáo.
Thế nhưng vào những ngày cuối năm, đặc biệt dịp rằm tháng Chạp, dịp Tết Ông Công Ông Táo và Tết âm lịch.
Thì thị trường mua bán vàng mã lại rộ lên, vàng mã được đốt đỏ rực ở các điểm tâm linh, gây tốn kém, ô nhiễm môi trường.
Còn trên trang 9 báo Sài Gòn Giải Phóng có bài Sức mua hàng Tết bắt đầu tăng.
Thị trường đang bước vào cao điểm bán hàng Tết.
Sự khác biệt của thị trường Tết năm nay đó là sức mua đã bắt đầu khá cao và lượng hàng vẫn rất dồi dào, giá bán ổn định.
Tại thời điểm này, hầu hết các siêu thị, doanh nghiệp đang bước vào chiến dịch giá tốt bằng cách tăng khuyến mãi.
Giảm giá đối với hàng ngàn sản phẩm để kích cầu tiêu dùng, như giảm giá đến 50% đối với nhiều nhóm sản phẩm.
Hoặc đối với các đơn mua hàng trị giá từ 300.000 đến 400.000 đồng trở lên.
Hay như với khách VIP sẽ có chương trình tặng điểm thưởng hoặc giảm sâu giá bán ở một số mặt hàng để làm tăng thêm sự ưu tiên khi đến mua sắm tại siêu thị.
Gần đây, tình hình hoạt động của tội phạm mua bán người trên tuyến biên giới Việt Trung liên tục tăng.
Trong năm 2018, các lực lượng chức năng của Việt Nam, Trung Quốc đã bắt giữ 48 vụ mua bán người, bắt 9 đối tượng và giải cứu 63 nạn nhân.
Chủ yếu là phụ nữ, trẻ em trong độ tuổi từ 15 đến 26, ở vùng sâu, vùng xa, vùng nông thôn, học sinh tại các trường học.
Kính mời quý vị và các bạn đón đọc bài viết Phận thiếu nữ bị bán qua biên giới, kỳ 1 ngày trở về đầy nước mắt trên trang 18 báo Tuổi Trẻ.
Trên trang 6 báo Hà Nội mới hôm nay có bài viết Thành phố Hồ Chí Minh lan tỏa những mô hình giữ an ninh trật tự.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có gần 100 mô hình về công tác giữ gìn an ninh trật tự, phòng chống tội phạm.
Với những hoạt động thiết thực, nhiều mô hình đã mang lại hiệu quả cao và có sức lan tỏa rộng trong cộng đồng như nhà trọ tự quản.
Nghiệp đoàn bốc xếp tự quản về an ninh trật tự, tổ công nhân đường phố phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là mô hình camera giám sát an ninh trật tự đã được nhân rộng ở 24 quận, huyện.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tiếp tục xây dựng.
Củng cố và nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến, hoạt động có hiệu quả.
Theo hướng xã hội hóa ngày càng cao, đồng thời đẩy mạnh các hoạt động tự quản.
Tự bảo vệ, tự hòa giải về an ninh trật tự từ cơ sở.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.